Tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số lần thứ 3 năm 2019.
Năm năm qua, tỉnh Quảng Ninh đã dành hơn 1.200 tỷ đồng từ nguồn ngân sách đầu tư.
Cho kết cấu hạ tầng vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Cùng với các nguồn lực đầu tư từ chương trình 135, đề án 196, nông thôn mới.
Và các nguồn lực khác đã tạo sự chuyển biến quan trọng trong đời sống của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Hệ thống giao thông, thủy lợi, lưới điện, các công trình y tế, trường lớp.
Tiếp tục được đầu tư xây dựng, bảo đảm phục vụ cho sản xuất, học tập và sinh hoạt của nhân dân.
Đại hội đã tôn vinh biểu dương 28 tập thể và 54 cá nhân tiêu biểu.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện công tác dân tộc.